Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin An ninh thế giới.
Chúng ta vừa điểm qua những nội dung chính trong bản tin hôm nay 22 tháng 10.
Sau đây là phần tin chi tiết.
Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tham gia vòng đàm phán hòa bình mới dự kiến sẽ diễn ra vào tuần sau.
Nhằm thảo luận các cách thức nhằm chấm dứt xung đột ở Ukraine.
Thông tin được Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đưa ra.
Sau cuộc điện đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan vào ngày hôm qua.
Tổng thống Zelensky cho hay hai bên đã thảo luận về hội nghị hòa bình Ukraine sắp tới.
dự kiến diễn ra ở Manta vào tuần sau.
Theo đó, Ankara sẽ tham gia đưa ra ý kiến và lập trường về vấn đề này.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi quan điểm về tình hình tại Trung Đông hiện nay.
Đồng thời nhấn mạnh tới sự cần thiết đảm bảo an toàn cho dân thường và tôn trọng nhân đạo.
Hôm 20 tháng 10, Malta thông báo sẽ đăng cai hội nghị hòa bình mới về Ukraine vào ngày 28-29 tháng 10.
Sau các cuộc gặp tương tự ở Ả Rập Xê Út và Đan Mạch hồi đầu năm nay.
Đến nay, Thổ Nhĩ Kỳ đã đóng vai trò trung gian hòa giải giữa Nga và Ukraine.
Giúp các bên đạt thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hồi năm ngoái.
Sau khi thỏa thuận này đổ vỡ, Ankara vẫn tiếp tục nỗ lực đối thoại với cả Kiev và Moscow để khôi phục thỏa thuận.
Cũng liên quan đến vấn đề Ukraine, Nhà Trắng mới đây đã đệ trình Quốc hội kế hoạch viện trợ mới cho một số khu vực.
Theo đó, khoản trợ cấp hàng tháng cho Kiev giảm xuống còn 825 triệu đô la Mỹ.
Trong tuyên bố đưa ra mới đây, Bộ trưởng Tư pháp Vincent Van Quickenborne cho biết.
Ông quyết định từ chức trong lúc Bỉ đang chịu sức ép giải thích vụ khủng bố khiến hai người thiệt mạng.
Và làm thế nào mà hung thủ được xác định là Abdesalem Lassoued biến mất khỏi tầm kiểm soát trong 2 năm qua?
Theo điều tra, tay súng 45 tuổi đã bị Bỉ từ chối tị nạn năm 2019 nhưng vẫn sống ở nước này bất hợp pháp. En fait, il y a deux questions.
Bên cạnh đó, Tunisia đã từng yêu cầu dẫn độ người này vào tháng 8 năm 2022, nhưng đã bị cơ quan tư pháp Bỉ bỏ lọt.
Bộ trưởng Tư pháp Bỉ nhấn mạnh đây là lỗi cá nhân và là một sai lầm lớn gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 10, đối tượng nói trên đã bắn chết hai người đàn ông Thụy Điển.
Và làm bị thương người đàn ông thứ ba bằng súng trường bán tự động.
Vụ nổ súng đã buộc hơn 35.000 người tại sân vận động đang theo dõi trận đấu giữa Bỉ và Thụy Điển phải sơ tán khẩn cấp.
Cảnh sát Slovenia đã bắt đầu kiểm tra an ninh tại khu vực biên giới với các nước láng giềng Croatia và Hungary.
Trong bối cảnh gia tăng tâm lý lo ngại về vấn đề an ninh tại các nước Liên minh châu Âu EU.
Cụ thể, cảnh sát Slovenia đã tiến hành kiểm tra giấy tờ tại một cửa khẩu giáp Croatia.
Hoạt động vốn đã không được triển khai kể từ khi Croatia gia nhập khu vực tự do đi lại Schengen hồi đầu năm nay.
Chính phủ Slovenia cho biết các biện pháp này được tiến hành do những quan ngại an ninh liên quan đến các cuộc xung đột.
Ở Ukraine và Trung Đông, cũng như các vụ tấn công khủng bố xảy ra gần đây ở các nước EU khác.
Dự kiến các biện pháp này sẽ kéo dài tới ngày 30 tháng 10 tới.
Trước đó hôm 18 tháng 10, Italia đã tạm thời đình chỉ các quy tắc Schengen.
Tái kích hoạt các biện pháp kiểm soát biên giới với Slovenia.
Đức cũng thông báo kiểm soát tạm thời tại biên giới nước này với các nước Ba Lan, Cộng hòa Séc và Thụy Sĩ.
Trong nỗ lực ứng phó với tình trạng di cư bất hợp pháp.
Tiếp tục với những thông tin về tình hình xung đột ở Trung Đông.
Hãng thông tấn quốc gia Liban hôm qua đưa tin Israel đã ném bom vào các vùng ngoại ô ở miền nam Liban.
Để đáp trả một vụ khu định cư Israel bị trúng tên lửa vào buổi sáng cùng ngày.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Israel thông báo.
Đã tấn công một vị trí của lực lượng Hezbollah ở Liban trong vài giờ.
Cuộc tấn công của máy bay và binh sĩ Israel nhằm vào các tay súng đã bắn rocket và tên lửa chống tăng gần biên giới Liban.
Căng thẳng ở biên giới Israel và Liban leo thang sau khi lực lượng Hezbollah ngày 8 tháng 10.
Bắn hàng chục quả rocket về phía các doanh trại quân đội Israel ở Shebaa Farms.
Để yểm trợ cho phong trào Hồi giáo Hamas trong cuộc xung đột với Israel bùng phát vào ngày 7 tháng 10.
Để đáp trả, các lực lượng Israel đã nã pháo vào khu vực miền đông nam Liban.
Theo số liệu của cơ quan y tế tại dải Gaza, trên 4.100 người Palestine ở vùng lãnh thổ này đã thiệt mạng.
Và trên 13 người khác bị thương kể từ khi xung đột Hamas-Israel bùng phát.
Trong khi đó, về phía Israel ghi nhận trên 1.400 người thiệt mạng ở nước này.
Giao tranh vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt khi lực lượng phòng vệ Israel IDF hôm qua thông báo.
Quân đội nước này đang tiếp tục chuẩn bị cho giai đoạn chiến tranh tiếp theo, bao gồm cả tác chiến trên bộ.
Theo đó, quân đội Israel đã công bố hình ảnh tập trận bắn.
Đạn thật, trong bối cảnh lượng lớn xe tăng và binh lính đã được tập trung gần khu vực giáp giới với dải Gaza.
Hơn 300.000 lính dự bị cũng đã được triệu tập.
Bộ trưởng Quốc phòng Israel đã thị sát khu vực biên giới phía Bắc.
Nơi cũng đang diễn ra các vụ đụng độ giữa IDF và lực lượng Hezbollah ở Liban.
Cùng ngày, nhiều tên lửa chống tăng đã được bắn về phía Israel tại đây, khiến IDF đáp trả bằng pháo kích.
Cũng trong ngày thứ 15 kể từ khi xung đột giữa Israel và Hamas bùng phát.
Đã có 20 xe tải chở.
Hàng cứu trợ đã vào Gaza qua cửa khẩu Rafah giáp giới với Ai Cập.
Tuy nhiên, đại diện phía Hamas cho rằng số lượng hàng cứu trợ ít ỏi trên không thể giúp giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo đang diễn ra tại đây.
Điều quan trọng là phải thiết lập một hành lang an toàn để kịp thời hỗ trợ nhân đạo và cho phép người bị thương được chăm sóc y tế phù hợp.
Thưa quý vị, hơn 2 tuần kể từ cuộc xung đột bùng phát.
Số người thương vong ở cả hai bên vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, chưa kể những thiệt hại về vật chất.
Tình trạng nghiêm trọng được dự báo đang ngày càng vượt khỏi tầm kiểm soát.
Khi vào ngày 17 tháng 10 vừa qua, một vụ tấn công đã nhắm vào một bệnh viện tại dải Gaza, làm ít nhất 500 người thiệt mạng.
Tại Khan Yunis, giải Gaza, tiếng còi xe cấp cứu liên tục vang lên.
Những bệnh nhân ở mọi độ tuổi, mọi mức độ thương tật được đưa tới bệnh viện trong sự hối hả, lo lắng của người thân.
Những tiếng gào khóc vì đau đớn, sợ hãi của trẻ em vang vọng khắp mọi nơi.
Bọn trẻ là nạn nhân chịu nhiều đau thương nhất.
Chúng khóc suốt đêm, chúng sợ tới mức không kiểm soát được tiểu tiện.
Tôi còn chẳng có thời gian mà dọn dẹp.
Tôi không còn đủ sức để chăm sóc cho chúng.
Ở đây không có nổi 1% an toàn cho trẻ em, hoàn toàn không chút nào.
Nếu không chết vì bom đạn, những đứa trẻ rồi cũng chết vì dịch bệnh.
Theo thống kê mới nhất, đã có hơn 4.000 người Palestine.
trong đó có hàng trăm
Trong đó có hàng trăm trẻ em.
Ngoài ra, khoảng hơn 13.000 người bị thương và hàng triệu người mất nhà cửa.
Phía Israel cũng có hàng trăm người thương vong.
Đau thương, mất mát tiếp tục trút xuống dân thường.
Khi các cuộc giao tranh không kích giữa Israel và Hamas vẫn đang diễn ra liên tục.
Ngày đẫm máu mà dải Gaza vừa trải qua.
Khiến thảm kịch nhân đạo tại đây hiện hữu một cách rõ ràng hơn.
Vụ nổ tại bệnh viện Ali Arab xảy ra vào đúng thời điểm Hamas đang phóng hàng loạt rocket và tên lửa vào miền trung Israel.
Trong đó, nhiều quả đã bay đến tận thành phố Tel Aviv.
Vụ tập kích bệnh viện Ali là sự việc có thương vong lớn nhất sau khi xung đột Hamas-Israel bùng phát.
Cuộc tấn công này có quy mô lớn chưa từng thấy. Dù chúng ta đã chứng kiến nhiều cuộc tấn công liên tiếp.
Nhằm vào hệ thống chăm sóc y tế ở khu vực lãnh thổ bị chiếm đóng của người Palestine.

Tim tôi hướng về gia đình các nạn nhân.
Theo luật nhân đạo quốc tế, các bệnh viện và nhân viên y tế là những đối tượng cần được bảo vệ.
Chưa rõ bên nào phải chịu trách nhiệm cho cái chết của hàng trăm người dân vô tội trong vụ tấn công bệnh viện Ali ở Gaza.
Song thương vong dân thường phải gánh chịu là rõ ràng nhất.
Ngoài ra, vụ nổ đã làm phức tạp thêm các nỗ lực ngoại giao quốc tế.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lò lửa Trung Đông lan rộng ở phạm vi lớn hơn.
Bệnh viện, nhân viên y tế vốn là đối tượng cần phải được bảo vệ, đặc biệt trong bối cảnh giao tranh phức tạp.
Thế nhưng điều ngược lại lại đang diễn ra ở dải Gaza.
Và kiệt quệ có lẽ là từ ngữ phần nào miêu tả được tình trạng của các bệnh viện tại khu vực này hiện nay.
Bệnh viện Nasser ở khu vực Khan Yunis đang trên bờ vực khủng hoảng.
Với nhiều khoa điều trị đang hoạt động trong tình trạng không có điện.
Và không có giường điều trị tích cực hoặc máy thở để hỗ trợ những người bị thương nặng.
Các bác sĩ buộc phải sơ cấp cứu người bệnh dưới ánh sáng yếu ớt.
Từ những chiếc đèn pin hoặc đèn flash của điện thoại.
Thật sự thảm khốc và khủng khiếp, không từ ngữ nào diễn tả được tình cảnh hiện nay.
Kể từ sáng sớm, chúng tôi đã tiếp nhận 80 thường dân bị thương, 12 thi thể thiệt mạng sau một cuộc không kích.
Giữa những bệnh nhân bị thương, chúng tôi buộc phải để lại hai người trong số họ đối mặt với cái chết.
Bởi hiện tại không có máy thở, không có giường ICU và họ buộc phải chờ đợi cái chết trong phòng cấp cứu.
Nếu viện trợ không được phép vào Gaza, những người bị thương nặng sẽ không có cơ hội sống sót.
Thậm chí ngay cả người dân bình thường cũng không thể trụ được.
Suốt những ngày qua, người dân Gaza xếp hàng nhiều giờ đồng hồ.
Chỉ để mua được số lượng ít ỏi nhiên liệu, bánh mì và nước sạch.
Giống như quay lại trước năm 1948, thậm chí chúng tôi còn cảm thấy đã quay lại thời kỳ đồ đá.
Không có điện, nước, internet, không có nhiên liệu.
Việc có máy phát điện chạy bằng nhiên liệu để cung cấp năng lượng là vô nghĩa, không có gì cả.
Nhiên liệu, dầu diesel hay bất cứ thứ gì khác.
Thật đáng sợ, hãy nhìn xem có bao nhiêu điện thoại đang được sạc.
Tôi đến đây để lấy nước. Tôi cần nước cho mọi sinh hoạt hàng ngày, từ ăn uống đến tắm giặt.
Nhà tôi chẳng có giọt nước nào suốt 5 ngày qua.
Tôi đứng ở đây chờ từ 7 giờ sáng mà không biết có lấy đủ phần thức ăn cho 7 gia đình và lũ trẻ không.
Chúng tôi cần bánh mì cho lũ trẻ, chứ không phải chúng tôi.
Chứng kiến thảm kịch xảy ra, thực sự tôi không ăn nổi.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi mở hành lang chở hàng cứu trợ nhân đạo tới khu vực dải Gaza.
Theo ông, đây là thời khắc khủng hoảng trầm trọng, không giống bất cứ cuộc khủng hoảng nào.
Từng ghi nhận tại khu vực này trong nhiều thập kỷ qua.
Nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế khác cũng kêu gọi việc tổ chức đưa hàng nhân đạo vào dải Gaza hàng ngày.
Ở phía bên này, chúng tôi đã thấy rất nhiều xe tải chở đầy nước, nhiên liệu, thuốc men, thực phẩm.
Chính xác là những thứ cần thiết ở phía bên kia bức tường.
Vì vậy, những chiếc xe tải này không chỉ là xe tải, chúng là huyết mạch.
Chúng là sự khác biệt giữa sự sống và cái chết đối với rất nhiều người ở Gaza.
Và việc thấy đoàn xe tải mắc kẹt ở đây khiến tôi thấy rất rõ ràng.
Điều chúng ta cần làm là cho những chiếc xe di chuyển sang bên kia càng sớm càng tốt, càng nhiều càng tốt.
Đúng 10 giờ sáng ngày 21 tháng 10.
Theo giờ địa phương, cửa khẩu Rafah đã được mở.
20 chiếc xe tải chở hàng viện trợ nhân đạo tiến vào dải Gaza trong tiếng reo hò của người dân.
Trong số này có 13 xe tải chở thuốc và vật tư y tế, 5 xe tải chở thực phẩm và 2 xe tải chở nước.
Nhưng đó chỉ là một phần nhỏ so với những gì được yêu cầu ở dải Gaza.
Nơi mà cuộc bao vây toàn diện của Israel đã khiến 2,3 triệu người dân rơi vào cảnh khốn cùng vì cạn kiệt mọi nhu yếu phẩm.
Nhân đạo ở đâu?
Công lý ở đâu?
Chúng tôi cần biết những nỗ lực nhân đạo đang diễn ra như thế nào. بسيط.
Số hàng viện trợ ngày hôm qua thực sự quá ít ỏi, chỉ có một hai xe tải chở vật tư y tế.
Chúng tôi cũng không biết chính xác các vật phẩm cứu trợ là gì.
Hiện chúng tôi đang phối hợp với Liên Hợp Quốc để phân phát hợp lý số hàng này.
10 chiếc xe vừa đi qua, cửa khẩu Rafah lập tức đóng lại, trong khi vẫn còn hơn 200 chiếc xe khác nằm chờ phía bên Ai Cập.
Theo Liên Hợp Quốc.
Lương thực và nước uống đang khan hiếm, trong khi các cơ sở vệ sinh, giếng nước, hồ chứa và trạm bơm đều bị thiệt hại do các cuộc không kích liên tục từ phía Israel.
Lực lượng Hamas nhận định số hàng viện trợ hơn 20 chiếc xe tải nói trên chỉ như muối bỏ biển, không thể thay đổi được tình trạng y tế tồi tệ ở dải Gaza.
Liên Hợp Quốc ước tính cần ít nhất 100 xe tải mỗi ngày để đáp ứng các nhu cầu cứu người khẩn cấp và bất kỳ hoạt động viện trợ nào cũng phải bền vững ở quy mô lớn.
Sau khi cửa khẩu Rafah được mở, hội nghị thượng đỉnh hòa bình đã diễn ra ở Cairo, Ai Cập.
Tuy nhiên, sự vắng mặt của đại diện cấp cao Mỹ và một số nhà lãnh đạo lớn khác của phương Tây cùng với những bất đồng quan điểm giữa các phái đoàn đã khiến hội nghị không đạt được tuyên bố chung.
Hội nghị chỉ dừng ở mục tiêu tăng cường hiểu biết giữa các nước tham dự, còn sự thống nhất về một lệnh ngừng bắn vẫn còn là vấn đề còn bỏ ngỏ.
Nếu không có được một giải pháp lâu dài cho cuộc khủng hoảng.
Thì những đau thương, mất mát sẽ tiếp tục.
Trút xuống người dân ở Israel và.
Giải Gaza khi các cuộc giao tranh không kích.
Sẽ tiếp tục diễn ra. Đến đây.
Bản tin an ninh thế giới hôm nay cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt.